Các nhà khoa học cho biết, một loại thuốc phù mạch Icatibant Firazyr của công ty dược phẩm Takeda của Nhật Bản.
Mang lại nhiều hứa hẹn đối với điều trị COVID-19.
Nhà nghiên cứu Adam Traker của Đại học Kỹ thuật Munich nhận định.
Thuốc Icatibant đã giảm tải lượng virus một cách hiệu quả hơn 90% và bảo vệ các tế bào hô hấp của người nhiễm.